Tướng Nguyễn Văn Thành, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an. Trong giai đoạn 2015-2020, phong trào thi đua trong Công an Nhân dân đã phát triển sâu rộng, sôi nổi với nhiều hình thức đa dạng, nội dung phong phú, thiết thực, phù hợp với thực tiễn, trở thành động lực thúc đẩy cán bộ chiến sĩ hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ, triển khai có hiệu quả các chương trình công tác, phát huy được sức mạnh tổng hợp của các cấp, các ngành và toàn xã hội trong thực hiện nhiệm vụ bảo vệ trật tự, an toàn xã hội, góp phần kiềm chế, làm giảm hoạt động của các loại tội phạm và tệ nạn xã hội, giữ vững an ninh chính trị, đẩy lùi nguy cơ, loại trừ.
Các yếu tố gây mất ổn định xã hội, tạo môi trường hòa bình, ổn định, an toàn, lành mạnh, phục vụ cho phát triển kinh tế xã hội của đất nước và đời sống của nhân dân.
Trong phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc, thấm nhuần lời dạy của Chủ tịch Hồ Chí Minh, đối với nhân dân phải kính trọng lễ phép.
5 năm qua, các lực lượng công an nhân dân từ bộ đến cơ sở đã tích cực đổi mới nội dung, hình thức, phương pháp vận động quần chúng theo phương châm gần dân, trọng dân, nói cho dân hiểu, làm cho dân tin.
Bảo vệ an ninh Tổ quốc với cuộc vận động toàn dân đoàn kết xây dựng đời sống văn hóa ở khu dân cư, công an các đơn vị địa phương đã tích cực chủ động phối hợp với các cơ quan, ban ngành, tổ chức chính trị xã hội, vận động nhân dân.
Huy động cả hệ thống chính trị tham gia đấu tranh phòng chống tội phạm, bảo vệ an ninh trật tự, xây dựng thế trận an ninh nhân dân.
Thay mặt lãnh đạo Đảng, Nhà nước, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân ghi nhận và đánh giá cao những thành tích mà lực lượng Công an Nhân dân đạt được trong 5 năm qua.
Đồng thời chúc mừng và biểu dương toàn thể cán bộ chiến sĩ cả trong lực lượng công an chính quy và trong phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc đã có nhiều cố gắng nỗ lực vượt qua khó khăn, thách thức.
Tích cực đổi mới sáng tạo trong công tác chiến đấu và xây dựng lực lượng, hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ bảo vệ an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội, góp phần tích cực vào sự nghiệp bảo vệ an ninh quốc gia và phát triển kinh tế xã hội của đất nước.

Chủ động nắm tình hình từ sớm, từ xa, nắm chi tiết về diễn biến có liên quan đến tình hình an ninh trật tự có thể xảy ra.
Giữ vững vai trò là lực lượng nòng cốt và trực tiếp thực hiện theo đúng chức năng nhiệm vụ thẩm quyền.
Đối với những vấn đề có liên quan đến an ninh trật tự trên địa bàn ngay từ cơ sở.
Tại đại hội, các đại biểu đã bầu ra Ban chấp hành Đảng bộ Công an tỉnh khóa 9, nhiệm kỳ 2020-2025 gồm 22 đồng chí.
Đại tá Võ Hùng Minh tái đắc cử Bí thư Đảng ủy Công an tỉnh Bến Tre khóa mới.
Chiều qua tại Hà Nội, Đảng bộ Cục Y tế Bộ Công an tổ chức đại hội lần thứ 15, nhiệm kỳ 2020-2025.
Trung tướng Nguyễn Văn Sơn, Ủy viên Ban Thường vụ Đảng ủy Công an Trung ương, Thứ trưởng Bộ Công an dự và phát biểu tại đại hội.
Báo cáo chính trị tại đại hội cho thấy, trong 5 năm qua, Đảng bộ Cục Y tế Bộ Công an đã cơ bản hoàn thành các mục tiêu.
Nhiệm vụ và chỉ.
Mà nghị quyết Đại hội Đảng bộ Cục Y tế nhiệm kỳ 2015-2020 đã đề ra.
Nổi bật, trong năm 2020, trước những diễn biến phức tạp của dịch bệnh COVID-19, Cục Y tế đã chủ động.
Kịp thời tham mưu giúp lãnh đạo bộ ban hành nhiều văn bản, kế hoạch, chỉ đạo tổ chức triển khai hiệu quả đến các đơn vị trong toàn lực lượng.
Phát biểu tại đại hội, thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an, Thứ trưởng Nguyễn Văn Sơn.
Nhiệt liệt biểu dương và đánh giá cao những nỗ lực thành tích mà Đảng bộ Cục Y tế đã đạt được trong thời gian qua.
Chỉ đạo một số nhiệm vụ trọng tâm cần thực hiện trong nhiệm kỳ tới, Thứ trưởng Nguyễn Văn Sơn yêu cầu.
Cục Y tế chủ động triển khai thực hiện có hiệu quả các mặt công tác quản lý nhà nước về y tế và bảo vệ môi trường trong công an nhân dân.
Đáp ứng cao nhất yêu cầu chiến đấu và xây dựng lực lượng công an cách mạng, chính quy tinh nhuệ từng bước hiện đại.
Góp phần bảo vệ vững chắc an ninh quốc gia, giữ gìn trật tự an toàn xã hội và phát triển kinh tế đất nước.
Thứ trưởng Nguyễn Văn Sơn cũng yêu cầu Cục Y tế cần chú trọng công tác xây dựng Đảng, xây dựng lực lượng.
Đại hội đại biểu Đảng bộ Công an tỉnh Bình Thuận lần thứ 12, nhiệm kỳ 2020-2025 đã khai mạc vào sáng nay ngày 6 tháng 8.
Đến dự và chỉ đạo đại hội có đồng chí Trung tướng Lương Tam Quang, Thứ trưởng Bộ Công an, đồng chí Nguyễn Mạnh Hùng.
Bí thư Tỉnh ủy Bình Thuận.
Nhiệm kỳ 2015-2020, Đảng bộ Công an tỉnh Bình Thuận đã tập trung làm tốt công tác nắm tình hình và dự báo tình hình.
Đấu tranh vô hiệu hóa những âm mưu thủ đoạn chống phá của các thế lực thù địch phản động.
Giải quyết kịp thời những vấn đề phát sinh phức tạp về an ninh chính trị, nâng cao hiệu quả đấu tranh phòng chống các loại tội phạm.
Ghi nhận biểu dương những thành tích, kết quả đạt được của cán bộ, đảng viên Đảng bộ Công an tỉnh Bình Thuận trong nhiệm kỳ qua.
Và đồng tình với các phương hướng chỉ tiêu đặt ra trong nhiệm kỳ tới.
Trung tướng Lương Tam Quang lưu ý trong lãnh đạo thực hiện nhiệm vụ chính trị, Đảng bộ Công an tỉnh phải chủ động nắm.
Phân tích và dự báo tình hình, tích cực tham mưu với Tỉnh ủy, Hội đồng nhân dân, Ủy ban nhân dân tỉnh.
Với Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an, các giải pháp đảm bảo an ninh trật tự, phòng chống tội phạm vi phạm pháp luật.
Luôn giành thế chủ động, tuyệt đối không để bị động bất ngờ trong mọi tình huống.
Đại hội đã bầu 19 đồng chí vào Ban Chấp hành Đảng bộ Công an tỉnh nhiệm kỳ 2020-2025.
Và bầu đoàn đại biểu dự Đại hội đại biểu Đảng bộ tỉnh Bình Thuận.